bây giờ lấy đầu óc mình không biết làm cái gì để mình chui vào trong được
cái nút lửa nó ùa ra ngoài nó mạnh quá mà nó nhanh mình không nghĩ là nó nhanh như thế

khi mà mình lên đấy là mình cũng sợ chắc là cũng sợ

cho mình lúc đấy là mình chỉ làm sao mà cứu được người thôi
không nghĩ được điều gì chỉ cứ nghĩ làm sao mà tìm cách nào để cứu được cái bé ở trong đấy
khi mà biết chị đấy cứ bảo là cứu em cháu với lúc đấy là cũng nghĩ được cái gì đâu

người ở trong đấy thì lúc đấy mình biết thở thà một chút
những thông tin mới nhất sẽ được cập nhật trên kênh youtube báo sức khỏe và đời sống

Không nghĩ là nó nhanh như thế mà nó bắt lửa, công nhận là nó lớn, mà nó trong tích tắc là thế nó.